Đồng chí Tôn Đức Thắng lớn lên trong bối cảnh thực dân Pháp đã mở rộng cuộc xâm lược ra toàn cõi Việt Nam, phong trào yêu nước của nhân dân phát triển mạnh mẽ.
Tình hình đó đã tác động mạnh mẽ đến tư tưởng của người thanh niên yêu nước Tôn Đức Thắng.
Năm 24 tuổi, Tôn Đức Thắng gia nhập đội ngũ công nhân Việt Nam và làm việc tại xưởng sửa chữa tàu thủy Ba Son Sài Gòn.
Ông đã lãnh đạo cuộc đấu tranh của công nhân Ba Son thắng lợi, ghi dấu ấn đậm nét đầu tiên trong quá trình hoạt động cách mạng của người.
Đồng chí Tôn Đức Thắng tham gia Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên do đồng chí Nguyễn Ái Quốc sáng lập.
Cuối năm 1929, đồng chí bị thực dân Pháp bắt giam ở Khám Lớn, Sài Gòn, sau đó bị kết án 20 năm khổ sai và đầy ra Côn Đảo.
Cũng chính tại Côn Đảo, đồng chí Tôn Đức Thắng đã tham gia thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên và tích cực tham gia đấu tranh chống chế độ lao tù hà khắc của thực dân Pháp.
Sau cách mạng tháng 8 trở về từ địa ngục trần gian Côn Đảo vào.
Tháng 5 năm 1946, đồng chí Tôn Đức Thắng được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh giao nhiệm vụ xây dựng và tổ chức Hội Liên hiệp Quốc dân Việt Nam, gọi tắt là Hội Liên Việt.
Tháng 3 năm 1951, đồng chí Tôn Đức Thắng được bầu làm Chủ tịch Mặt trận Liên Việt.
Trong nhiều năm giữ trọng trách này, ông đã đem hết sức lực, trí tuệ để thực hiện tốt nhất đường lối mặt trận của Đảng.
Xây dựng và củng cố khối đại đoàn kết dân tộc mà ngày nay được nhắc tới như một sức mạnh mềm để bảo vệ Tổ quốc.

Đồng chí Tôn Đức Thắng luôn quan tâm và chăm lo việc tăng cường, mở rộng khối đại đoàn kết toàn dân tộc theo tư tưởng của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với chúng tôi thì rất là tự hào là nói ở quê hương có một vị lãnh tụ, lãnh đạo đất nước và là một tấm gương sáng để cho các thế hệ của cả nước, các thế hệ của cả nước.
Cũng như thế hệ của An Giang để học hỏi những cái kinh nghiệm cũng như những cái tấm lòng và những cái đạo đức tác phong, cái phong cách phục vụ của người.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng cao đẹp của Chủ tịch Tôn Đức Thắng thôi thúc mỗi cán bộ, đảng viên chúng ta hôm nay luôn nêu cao ý chí cách mạng kiên cường, không ngừng phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện.